Các tỉnh Lâm Đồng, Đồng Nai và Lào Cai đã tổ chức bế mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ nhiệm kỳ.
Sau đây là tổng hợp của phóng viên truyền hình nhân dân, mời quý vị cùng theo dõi.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Lâm Đồng lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh gồm 51 đồng chí.
Hội nghị lần thứ nhất Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Lâm Đồng đã bầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy gồm 15 đồng chí.
Đồng chí Trần Văn Hiệp, Phó Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng khóa 10 và đồng chí Trần Đình Văn.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy khóa 10, Chánh Văn phòng Tỉnh ủy, được bầu giữ chức vụ Phó Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng khóa 11.
Cũng trong sáng nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Đồng Nai lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 tiếp tục ngày làm việc thứ ba.
Công bố kết quả bầu Ban Chấp hành, Ban Thường vụ, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Có 52 đồng chí được bầu vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Đồng Nai khóa 11.
Tại hội nghị lần thứ nhất, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh đã bầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 14 đồng chí.
Đồng chí Nguyễn Phú Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Được Ban Chấp hành khóa 11 bầu chức danh Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai nhiệm kỳ.
Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Đồng Nai khóa 11 cũng đã bầu ba đồng chí Hồ Thanh Sơn, Cao Tiến Dũng, Quản Minh Cường.
Giữ chức vụ Phó Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai nhiệm kỳ 2000.
Sau 2 ngày diễn ra đại hội, sáng nay, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Lào Cai khóa 16, nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 50 đồng chí đã ra mắt.
Đồng chí Đặng Xuân Phong được bầu giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Lào Cai.
với mục tiêu tổng quát trong nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Phát triển công nghiệp là nền tảng quan trọng, phát triển thương mại, du lịch, dịch vụ là đột phá, phát triển nông, lâm nghiệp và xây dựng nông thôn mới là trọng tâm.
Phấn đấu đến năm 2025, Lào Cai tiếp tục là tỉnh phát triển của vùng Trung du miền núi phía Bắc.
Năm 2030 trở thành tỉnh khá của cả nước, năm 2045 là tỉnh phát triển của cả nước.